Mặc dù còn hơn nửa tháng nữa mới tới dịp lễ Giáng sinh, tuy nhiên ngay từ bây giờ thì khắp những con phố.
Ở thành phố Hồ Chí Minh đã nhộn nhịp không khí mua sắm, chuẩn bị cho dịp lễ đặc biệt cuối năm này.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại các chợ chuyên bán đồ trang trí Giáng sinh như Hải Thượng Lãn Ông quận 5, chợ Bình Tây quận 6.
Chợ An Đông và một số nhà sách, cho thấy các sản phẩm trang trí Giáng sinh phần lớn có nguồn gốc.
Từ Trung Quốc nên giá cả khá rẻ và được nhiều người chọn mua.
Số lượng người mua năm nay tăng hơn so với năm ngoái, thị hiếu trang trí năm nay theo phong cách châu Âu.
Với màu sắc nhạt và đơn giản hơn mọi năm.
Giá cả các mặt hàng không tăng lắm so với năm ngoái, giá chuông Noel khoảng 15 đến 20 ngàn đồng một cái.
Trái thông từ 30 đến 35 ngàn đồng, dây kim tuyến khoảng 10 đến 12 ngàn đồng một cái.
Vòng nguyệt quế làm sẵn ở đây chỉ có giá khoảng 135 đồng một cái.
Các sản phẩm được trang trí nhiều màu sắc và vô cùng bắt mắt.
Như đèn nháy.
Quả cầu Noel, cây thông giả rất thu hút khách hàng.
Các nhà sách năm nay cũng bán đồ trang trí Noel và có giá rẻ hơn các shop từ 10% đến 20%.